Công an quận Đống Đa, Hà Nội vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Thị Kim Dung.
Sinh năm 1988 về hành vi tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Theo cơ quan điều tra, lợi dụng tình trạng nhiều gia đình gặp khó khăn trong việc sinh sản.
Có nhu cầu tìm người mang thai hộ, đối tượng Phạm Thị Kim Dung.
Trú tại xã Lạc Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Đã tìm người nhận để thuê với giá vài trăm triệu đồng một trường hợp.
Ngoài việc môi giới đẻ thuê, đối tượng này còn tổ chức mang thai hộ để hưởng lợi cho 5 trường hợp khác.
Hiện cơ quan điều tra đang cho Dung tại ngoại vì bị cáo này cũng đang trong thời gian mang thai.